Sáng ngày 4 tháng 5, thông tin từ Sở Y tế cho hay, tính đến 6 giờ sáng nay, tổng cộng đã có 529 ca nhập viện chữa trị do ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì tại tiệm băng, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Theo đó, Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh đang điều trị cho 352 trường hợp, Bệnh viện Đa khoa Cao xu Đồng Nai là 23 trường hợp, chuyển viện là 11 trường hợp, xuất viện 38 trường hợp.
Cấp toa chữa trị tại nhà cho bệnh nhẹ là 105 trường hợp. Như vậy, số bệnh nhân nhập viện điều trị mới trong ngày 3 tháng 5 là 81 ca, giảm mạnh so với ngày trước đó.
Đáng chú ý, sau 4 ngày xảy ra vụ ngộ độc, có 117 trẻ em bị ngộ độc, trong đó có 8 trường hợp nặng đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai và Bệnh viện Nhi đồng 1 tp HCM.
Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Văn Bình nhận định số ca ngộ độc liên quan đến tiệm bánh mì băng đang có xu hướng giảm và hết dần.
Đối với hai ca bệnh nhi nặng đang phải lọc máu, thở máy, ngành y tế cũng đã mời các chuyên gia tại tp hcm xuống để hỗ trợ chuyên môn, cứu chữa tích cực cho các bệnh nhi.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho hay, dù có cải thiện so với lúc ban đầu nhập viện, một ca ngưng tim ngưng thở.
Nhưng cả hai bệnh nhi vẫn trong tình trạng nặng, phải thở máy nhiều chu kỳ để lọc độc chất. Do đó, các bác sĩ đã hội trần để tìm ra phương án chữa trị phù hợp nhất cho mỗi bệnh nhi.
Cũng theo bác sĩ Nghĩa, trong hai ca đang lọc máu, có một ca không có bảo hiểm y tế. Trong khi đó, chi phí chữa trị rất cao do bệnh nhi phải lọc máu.
Dù vậy, trước mắt, bệnh viện vẫn tiếp tục đặt việc cứu chữa bệnh nhi lên hàng đầu.
Điều quan trọng nhất là cứu sống bệnh nhi, còn chi phí chữa trị chúng tôi sẽ tìm cách sau, bác sĩ Nghĩa chia sẻ.
Phó sư tiến sĩ Phạm Văn Quang, trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho biết.
Hai trường hợp này rất nặng, một cháu 6 tuổi nhập viện trong tình trạng ngưng tim ngưng thở, sốc nhiễm trùng nặng, một cháu bị sốc nặng.
Hai bệnh viện đã hội trần, tiến hành lọc máu, xác định tình trạng nhiễm trùng.
Hiện tại, huyết động học của hai cháu đã tạm ổn định, nhưng một cháu 6 tuổi vẫn trong tình trạng nguy kịch.
Các bác sĩ đã tiến hành hội trần các bệnh nhi do sốc nhiễm trùng và nhiễm trùng huyết từ đường tiêu hóa, nghi ngộ độc thực phẩm.
Tác nhân gây ngộ độc chính xác phải đợi kết quả phân lập vi sinh của cơ quan an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, những trường hợp nặng như vậy thường có hai tác nhân chính, một là do tụ cầu, hai là do vi khuẩn Salmonella.
Ngoài điều trị chống sốc, truyền dịch vận mạch, lọc máu để loại bỏ các độc tố.
Hai bệnh nhi cần được lọc máu hấp thụ bằng quả lọc đặc biệt để loại bỏ độc tố và các chất không tốt cho bệnh nhân.
Cũng theo bác sĩ Phạm Văn Quang, một bệnh nhi nặng cũng đang phải được điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng tp hcm.
Đêm ngày 1 tháng 5 bé sốt nhiều, mệt lả, tiêu chảy ồ ạt nên gia đình đã chuyển đến bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm để cấp cứu ngay trong đêm.
Kết quả xét nghiệm cho thấy tình trạng nhiễm trùng rất nặng.
Đến 4 giờ sáng ngày 2 tháng 5, bé đã được chuyển lên Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm trong tình trạng sốt cao, mạch rất nhanh, mệt lả.
Bệnh nhi nhanh chóng đã được chẩn đoán nhiễm trùng huyết đường tiêu hóa, nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Các bác sĩ đã nhanh chóng truyền kháng sinh mạnh để khống chế các tác nhân độc hại, hạ sốt cho bệnh nhi. Sau.
Hai tiếng được điều trị tích cực, bệnh nhi đã bớt sốt, tốc độ đi cầu giảm, tươi tỉnh, đã có cảm giác thèm ăn, hy vọng cháu sẽ sớm phục hồi.
Như thông tin từ báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa trước đó, vào tối ngày 1 tháng 5, các bệnh nhân đều nhập viện trong tình trạng buồn nôn, nôn, tiêu chảy, sốt và đau bụng.
Qua điều tra ban đầu, tất cả bệnh nhân đều ăn bánh mì thịt tại cơ sở cửa hàng băng, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh trong khoảng thời gian từ 15 h đến 19 h ngày 30 tháng 4.
Sau khi ăn khoảng 4 đến 8 giờ, các bệnh nhân đã xuất hiện các biểu hiện như trên.
Theo đó, cơ sở không có chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm, chỉ có giấy đăng ký kinh doanh.
Đến nay, Sở Y tế đã yêu cầu tạm ngừng kinh doanh bánh mì cho tới khi có kết luận của cơ quan chức năng, phối hợp với cơ quan chức năng tìm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trong thời gian vừa qua, đã xảy ra liên tiếp các vụ ngộ độc thực phẩm tập thể xảy ra tại một số địa phương khiến rất nhiều người dân lo lắng.
Đơn cử, chỉ trong tháng 3 vừa qua đã có tới 2 vụ ngộ độc tập thể xảy ra tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vụ ngộ độc thứ nhất xảy ra vào ngày 11 đến ngày 12 tháng 3 sau khi ăn cơm gà tại một quán trên địa bàn phường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Hàng loạt người có triệu chứng ngộ độc.
Sở Y tế Khánh Hòa cho hay có tới 369 người đã phải đến các bệnh viện để thăm khám điều trị.
Tổng số ca nhập viện điều trị là 253 ca.
Tất cả các bệnh nhân ngộ độc thực phẩm đã được điều trị khỏi bệnh và được ra viện.
Theo báo cáo của Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm Khánh Hòa, sau khi tiến hành điều tra tại quán cơm gà Trâm Anh xác định.
Nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc là các bữa ăn trưa chiều ngày 11 và 12 tháng 3 do các vi sinh vật Salmonella Bacillus cereus gây ra.
Tiếp đó vào ngày 29 tháng 3, cũng sau khi ăn cơm gà bán trước cổng trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi, đường Hàn Thuyên, phường Xuân Huân, thành phố Nha Trang.
Nhiều học sinh cũng có biểu hiện triệu chứng ngộ độc như nôn ói, đau bụng, phải nhập viện điều trị.
Mới đây lại xảy ra vụ việc ngộ độc tập thể sau khi ăn bánh mì chay ở Bình Dương.
Cụ thể, tại lễ hội Cộ Ông Bổn, Bình Dương, đoàn múa lân được người dân phát từ thiện bánh mì, bánh bao để ăn sáng. Sau đó một số người đã bị ngộ độc thực phẩm.
Trung tâm Y tế tp Thuận An cho hay đã tiếp nhận 49 người nhập viện nghi ngộ độc thức ăn với triệu chứng ban đầu là rối loạn tiêu hóa, nôn, đau bụng, tiêu chảy.
Các triệu chứng bệnh xuất hiện sau khoảng 1 đến 2 giờ sau khi ăn bánh mì, bánh bao được cấp từ thiện.
Cho đến nay, trong tổng số 49 người nhập viện, đã có 6 người xuất viện, 43 người ổn định, tiếp tục nằm điều trị, theo dõi và hiện tại sức khỏe của mọi người đã ổn định.
Cũng tương tự trường hợp trên, vào hồi tháng 9 năm 2023, cơ quan chức năng đã kết luận có 313 người bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì Phượng ở Hội An.
Nguyên nhân gây ngộ độc là do vi khuẩn Salmonella có trong thịt heo xíu, rau xà lách, hành, rau răm, dưa leo.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 9, ông Mai Văn Mười, giám đốc Sở Y tế.
Quảng Nam cho biết, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm thuộc Sở Y tế vừa có báo cáo kết luận điều tra về vụ ngộ độc thực phẩm tại thành phố Hội An.
Cụ thể, từ kết quả điều tra ngộ độc và kết quả kiểm nghiệm mẫu liên quan đến Viện Pasteur Nha Trang, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm kết luận.
Vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra vào lúc 11 h ngày 11 tháng 9 năm 2023 tại hộ kinh doanh bánh mì Phượng, cơ sở số 2 Phan Chu Trinh, phường Minh An, thành phố Hội An.
Tổng số người bị ngộ độc là 313, trong đó 103 người nước ngoài.
Số ca nhập viện là 273 người.
Thức ăn gây ngộ độc là thịt heo xíu, rau xà lách, rau răm, hành, dưa leo.
Những thành phần có trong ổ bánh mì này đều có chứa vi khuẩn Salmonella.
Ngoài ra, kết quả kiểm nghiệm mẫu còn phát hiện mẫu chả heo có chỉ định E. coli không phù hợp với quy định.
Theo các bác sĩ, vi khuẩn Salmonella là nguyên nhân gây ngộ độc thực phẩm hàng đầu trên thế giới.
Có thể được tìm thấy trong nhiều loại thực phẩm bao gồm thịt gà, thịt bò, thịt lợn, trứng, trái cây, rau và cả thực phẩm chế biến sẵn.
Với nhiễm khuẩn này, bệnh nhân có thể cảm thấy buồn nôn, nhức đầu, choáng váng, khó chịu, sốt, đau bụng.
Bên cạnh đó, khi bị nhiễm vi khuẩn Salmonella, bệnh nhân có thể đi ngoài nhiều lần, phân toàn nước, đôi khi có máu.
Nguyên nhân gây nhiều vụ ngộ độc là do điều kiện thời tiết thuận lợi cho sự phát triển của vi khuẩn gây bệnh.
Nhất là vi khuẩn gây bệnh về đường ruột, động thực vật chứa các độc tố tự nhiên, nấm độc, côn trùng, cây, quả rừng, thủy hải sản.
Ngoài ra còn do môi trường và thiếu nước sạch để chế biến, vệ sinh dụng cụ không an toàn.
Quá trình chế biến, bảo quản nguyên vật liệu thực phẩm cũng chưa đúng cách.
Bên cạnh đó, ý thức chấp hành quy định của pháp luật về điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm.
Của một số cơ sở sản xuất chế biến thực phẩm chưa được nghiêm ngặt.
Đặc biệt với nhu cầu sử dụng các loại thực phẩm tươi sống, thực phẩm không qua gia nhiệt.
Thức ăn đường phố, nước giải khát, nước đá ngày càng tăng cao ở những gia đình.
Bếp ăn tập thể, bữa ăn đông người, du lịch cũng là một nguyên nhân.
Trước thực trạng liên tiếp xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm, Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế vừa có văn bản.
Yêu cầu các địa phương giám sát, xử lý nghiêm các vi phạm, phân tích nguyên nhân.
Cục An toàn thực phẩm cho rằng, trước hết do điều kiện thời tiết thuận lợi cho sự phát triển.
Của vi khuẩn gây bệnh, nhất là vi khuẩn gây bệnh về đường ruột, động thực vật có chứa độc tố tự nhiên.
Cùng đó, ý thức chấp hành quy định về pháp luật và điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại một số cơ sở sản xuất, chế biến thực phẩm chưa được nghiêm ngặt.
Bên cạnh đó, nhu cầu sử dụng thực phẩm, thức ăn nhanh tại một số gia đình ngày càng gia tăng.
Để chủ động bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm trong thời gian tới.
Cục An toàn thực phẩm đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Sở Y tế thực phẩm tp hcm, Ban quản lý an toàn thực phẩm tp Đà Nẵng, tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan trên địa bàn chủ động xây dựng kế hoạch.
Và triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó cần phải giám sát nguy cơ an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương, chú trọng trong thời gian từ tháng 4 đến tháng
Trong đó cần phải chú ý ngộ độc thực phẩm do nấm độc vào mùa xuân hè.
Ngộ độc do những loại độc thực vật có chứa độc tố tự nhiên.
Nhất là các tỉnh thành phố thuộc khu vực miền núi phía Bắc và khu vực Tây Nguyên.
Chú ý ngộ độc do các loại thủy hải sản có chứa độc tố tự nhiên như cá nóc.
Sao biển, ốc biển lạ, nhất là ở các tỉnh, thành phố ven biển.
Cục An toàn thực phẩm yêu cầu các địa phương tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm.
Trong đó tập trung vào các cơ sở chế biến sản xuất thức ăn sẵn, bếp ăn tập thể tại khu công nghiệp.
Trường học và cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố, cơ sở sản xuất kinh doanh nước uống đóng chai.
Đóng bình. Kiên quyết xử lý nghiêm minh và đình chỉ hoạt động đối với những cơ sở không đảm bảo đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Cơ sở không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Đồng thời đề nghị tăng cường công tác tuyên truyền thông tin, truyền thông, chú ý đến việc kết hợp các hình thức.
Phương tiện truyền thông kỹ thuật số, chú trọng trong việc tuyên truyền hệ thống truyền thanh.
Các cơ sở thông tin, cảnh báo nguy cơ mất an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Ngoài ra, cần phải chuẩn bị sẵn các kế hoạch, phương án, lực lượng, thuốc men và trang thiết bị y tế.
Để khẩn trương triển khai hiệu quả khi có những trường hợp xảy ra.
Khắc phục hậu quả khi xảy ra sự cố về an toàn thực phẩm, ngộ độc thực phẩm.
Hướng dẫn người dân đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu điều trị kịp thời.
Khi xuất hiện các triệu chứng nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Ngộ độc thực phẩm là bệnh do ăn thức ăn bị ô nhiễm.
Các nguyên nhân gây ra ngộ độc thực phẩm bao gồm vi khuẩn, virus, ký sinh trùng hoặc độc tố của chúng.
Do vậy, để biết được cách phong ngừa ngộ độc thực phẩm sẽ là một kỹ năng quan trọng mà mọi người cần phải nắm vững.
Cần phải ăn chín, ăn đồ ăn còn hạn.
Ăn chín uống sôi, hạn chế ăn đồ ăn sống hoặc tái.
Không ăn thức ăn hôi thiêu đã hết hạn sử dụng.
Tách biệt đồ sống và chín.
Có vật dụng chế biến riêng thức ăn chín và thức ăn sống.
Nếu dùng chung, phải rửa thật sạch bằng xà phòng sau mỗi lần chế biến thức ăn sống.